Thưa quý vị và các bạn, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang đã được thiên nhiên ưu đãi về điều kiện thổ nhưỡng, khí hậu thích hợp để phát triển cây cam sành.
Cam sành Hàm Yên với tép cam vàng óng căng mọng thơm ngon, thanh mát, không chỉ nổi tiếng ở trong tỉnh mà còn nổi tiếng khắp cả nước.
Đây là một trong những loại cây trồng mũi nhọn trong mục tiêu phát triển kinh tế xã hội của huyện và của tỉnh Tuyên Quang.
Sau hàng chục năm miệt mài xây dựng thương hiệu, năm 2013, cam sành Hàm Yên đã được Tổ chức Kỷ lục Việt Nam chứng nhận top 50 trái cây đặc sản nổi tiếng nhất Việt Nam.
Được xếp hạng vào top 10 thương hiệu nhãn hiệu nổi tiếng Việt Nam.
Năm 2014 được tôn vinh là một trong những sản phẩm nông nghiệp tiêu biểu.
Năm 2013, năm 2015 đạt danh hiệu Thương hiệu vàng nông nghiệp Việt Nam.
Năm 2016 được Trung tâm Khoa học Công nghệ và Phát triển Nông thôn chứng nhận là sản phẩm nông nghiệp nổi tiếng Việt Nam.
Trong chuyên mục Trang địa phương của Truyền hình Nhân dân hôm nay, mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự Cam sành Hàm Yên, thương hiệu vàng nông nghiệp Việt Nam.
Phóng sự do Đài Phát thanh và Truyền hình tỉnh Tuyên Quang thực hiện.
Đới gió mùa, tạo hóa đã ban tặng cho Hàm Yên thiên nhiên ưu đãi với những vùng đất trù phú, tốt tươi.
Phù hợp với nhiều loại cây ăn quả có giá trị dinh dưỡng cao, đặc biệt là cây cam sành.
Truyền thuyết xưa kể lại, đây là một loại cây mọc tự nhiên, có gai nhọn, lá rất thơm và có quả chín màu vàng.
Người dân đi rừng hái ăn thử.
Ngọt và thơm mát.
Thấy người tỉnh táo lại, bèn đem hạt về trồng tại bản Mường.
Nay là thôn Mường, xã Phù Lưu.
Từ đó mọi người truyền nhau, mỗi nhà xin một ít giống về trồng.
Cây cam sành gắn với biết bao nhiêu đời người.
Minh chứng cho khát vọng của người dân Hàm Yên về chinh phục thiên nhiên để phát triển loại cây ăn quả đặc sản này.
được trồng trên những vùng đất chủ phúng
Những vùng đất có khí hậu thổ nhưỡng thích hợp nên cam sành Hàm Yên mang hương vị riêng có.
Trở thành một sản phẩm nông nghiệp đặc trưng và nổi tiếng khắp các vùng miền trong cả nước.
Một trong những vấn đề mà tỉnh Tuyên Quang cũng như huyện Hàm Yên đặc biệt quan tâm chú trọng.
Đó là từ nguồn gen quý tại các cây đầu dòng.
Huyện Hàm Yên đã tổ chức ghép theo quy chuẩn được ứng dụng từ Viện Bảo vệ Thực vật.
Của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Việc áp dụng công nghệ trong sản xuất giống cam sạch bệnh, đảm bảo chất lượng.
Là mục tiêu mà huyện Hàm Yên đã và đang thực hiện theo đề án phát triển vùng sản xuất cam tập trung.
giai đoạn hai nghìn mười bốn hai nghìn hai mươi
Cùng với đó là tập trung rà soát toàn bộ diện tích, loại bỏ những vườn cam già cỗi, năng suất, chất lượng thấp.
Trồng thay thế toàn bộ bằng giống cam sành sạch bệnh và đầu tư sản xuất theo quy trình sản xuất tiên tiến, thân thiện với môi trường.
Như sản xuất theo tiêu chuẩn VietGAP, Rainforest, sản xuất đảm bảo an toàn sinh học và vệ sinh an toàn thực phẩm.
Sản xuất theo hướng nông nghiệp hữu cơ, nông nghiệp công nghệ cao để nâng cao chất lượng, giá trị sản phẩm.
Việc làm này vừa tăng năng suất và chất lượng cam quả, vừa cải tạo đất, kéo dài tuổi thọ cây. Đồng thời có các giải pháp về đất đai, cơ chế chính sách.
Tập huấn chuyển giao khoa học kỹ thuật cho người trồng cam, giúp nông dân tiêu thụ sản phẩm, cung ứng dịch vụ vật tư, phân bón và giới thiệu quảng bá sản phẩm.
Khuyến khích các tổ chức cá nhân nghiên cứu và áp dụng tiến bộ kỹ thuật vào sản xuất và tiêu thụ sản phẩm, nâng cao trình độ kỹ thuật cho lực lượng cán bộ khuyến nông. Kia sâm ngọc.
Từ huyện đến cơ sở để có đủ khả năng quản lý và chuyển giao kỹ thuật cho người sản xuất.
Tăng cường công tác quản lý, kiểm định chất lượng sản phẩm để đảm bảo uy tín thương hiệu, nhằm tạo ra sự đột phá mới cho chất lượng cam sành Hàm Yên.
Nhờ áp dụng phương pháp sản xuất cam hữu cơ, nên toàn bộ diện tích cam sành của gia đình anh Nguyễn Mạnh Cường, tổ dân phố Đồng Bàng, thị trấn Tân Yên.
Đã mang lại hiệu quả rõ rệt. Ngoài đạt năng suất cao, còn cho chất lượng tốt.
Với 600 gốc cam cho thu hoạch, đã cho giá trị kinh tế của gia đình tăng gấp 3 lần so với trước.
Với người nông dân này, khi sản xuất cam bằng phương pháp hữu cơ, không chỉ góp phần tăng tuổi thọ của cây mà còn bảo vệ chất đất, bảo vệ môi trường sinh thái.
Sức khỏe cho người sản xuất, đặc biệt là đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm, phục vụ người tiêu dùng.
Mấy năm qua thì tôi cũng trồng và làm theo hướng tiêu chuẩn PGS của Hiệp hội Hữu cơ Việt Nam.
Chăm sóc theo cái hướng này thì đảm bảo cho cây trồng và tất cả môi trường sinh thái xung quanh.
Cây cam ở Hàm Yên đều được áp dụng phương pháp hữu cơ. Điều này đã thể hiện nhận thức và sự thay đổi suy nghĩ của người dân nơi đây về sản xuất nông nghiệp an toàn và bền vững.
Không chỉ nâng cao thu nhập mà còn giữ vững uy tín, thương hiệu của sản phẩm.
Với thị trường và người tiêu dùng.
Đây cũng chính là hướng đi của huyện Hàm Yên để phát triển nền nông nghiệp sạch, bền vững.
Trồng theo cái phương pháp hữu cơ này, nếu như so với bán cam thông thường thì giá của chúng tôi đã đạt gấp 3 lần cơ.
Như vậy nó vừa bảo đảm cho kinh tế gia đình mà lại vừa là an toàn cho tất cả mọi người cho tiêu dùng.
Từ trồng và phát triển cây cam.
Có thể nhận thấy rõ ở sự đổi thay của những.
Bản làng, của đời sống đồng bào các dân tộc thiểu số vùng sâu vùng xa.
Vùng đặc biệt khó khăn của huyện Hàm Yên.
Nếu như năm 2017, toàn huyện Hàm Yên có tỷ lệ hộ nghèo chiếm tới 20.
Thì hết năm 2018, tỷ lệ hộ nghèo đã giảm xuống chỉ còn 13.
Huyện Hàm Yên chúng tôi thì có cái vùng sản xuất cam sành trên 7.000 hecta.
cho sản lượng hàng năm là trên một trăm linh tấn
Trên 100.000 tấn.
Trong những năm qua thì huyện chúng tôi luôn luôn quan tâm chú trọng đến cái việc nâng cao chất lượng cũng như là mẫu mã của quả cam sành.
Cụ thể là chúng tôi đã tổ chức rất nhiều cái hội nghị, hội thảo chuyên đề để bàn về giải pháp nâng cao chất lượng quả cam.
Và tổ chức thực hiện nhiều mô hình trình diễn để tuyên truyền cũng như là hướng dẫn cho bà con nhân dân.
Trong việc thực hiện trồng, chăm sóc, thu hái cam theo đúng quy trình kỹ thuật, đảm bảo chất lượng theo tiêu chuẩn VietGAP.
Kết quả thì cho đến nay, cái sản lượng cam sành theo tiêu chuẩn VietGAP đã cho là khoảng 20.000 tấn một năm.
Hàng năm thì sản phẩm cam sành đều được các cơ quan chuyên môn của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã kiểm tra về tiêu chuẩn chất lượng trước khi xuất bán ra thị trường.
Cam sành Hàm Yên đã được.
Chứng nhận là top 50 trái cây đặc sản ngon nhất Việt Nam.
Và được tôn vinh là sản phẩm nông nghiệp tiêu biểu của Việt Nam.
Với nhiều giải pháp trong việc trồng, chăm sóc và nâng cao chất lượng sản phẩm.
Nên cam sành Hàm Yên đang ngày càng đáp ứng được sự tin tưởng của người tiêu dùng trong cả nước.
Và sản phẩm đã được bình chọn, tôn vinh như sản phẩm chất lượng tiêu biểu của Việt Nam năm 2012.
Top 10 thương hiệu, nhãn hiệu nổi tiếng Việt Nam.
Top 50 trái cây đặc sản nổi tiếng nhất Việt Nam.
Sản phẩm nông nghiệp tiêu biểu Việt Nam.
Thương hiệu vàng nông nghiệp Việt Nam.
Để giữ vững thương hiệu cam sành của huyện Hàm Yên.
Công ty cổ phần Cam Sành Hàm Yên đã phối hợp với các cơ quan chuyên môn.
Các ngành từ trung ương đến địa phương đã làm tốt cái công tác tập huấn cho bà con nông dân.
Và đã xây dựng các cái mô hình, đồng thời là công ty đã đi xúc tiến các tỉnh thành trên toàn quốc.
Và các chợ đầu mối và các siêu thị.
Thì đến nay là các về công ty là đã đi làm tốt được những công tác tiếp cận và quảng bá thương hiệu.
Đã có rất nhiều hoạt động xúc tiến thương mại, tìm kiếm mở rộng thị trường.
Kết nối giữa người sản xuất với các doanh nghiệp, đơn vị tiêu thụ sản phẩm.
Hình thành mối liên kết chặt chẽ theo chuỗi giá trị.
Qua đó đã đưa sản phẩm cam sành Hàm Yên vươn rộng trên thị trường trong cả nước và thị trường nước ngoài.
Qua những chuyến đi như thế này, các chuyên gia trong lĩnh vực nông nghiệp ở trong nước và nước ngoài.
Đã đánh giá cao sản phẩm cam sành Hàm Yên đạt các tiêu chuẩn.
Cả về mẫu mã và chất lượng sản phẩm, đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm cho người tiêu dùng.
Cùng với đó là các cơ chế chính sách hỗ trợ sản xuất để người trồng cam yên tâm gắn bó lâu dài với loại cây trồng này.
Chuẩn về nguồn giống, lại được thiên nhiên ưu đãi về các điều kiện thổ nhưỡng.
Tiểu vùng khí hậu, kết hợp với thực hiện quy trình chăm sóc theo quy trình kỹ thuật thông qua các.
Lớp tập huấn nên chất lượng, mẫu mã của sản phẩm cam sành ở Hàm Yên đã chiếm được cảm tình.
Người tiêu dùng trong nước và quốc tế. Bởi giá trị dinh dưỡng cao, chứa trên 10% hàm lượng đường.
Hàm lượng vitamin C từ 40 đến 90 mg trên 100 g cam tươi. Ngoài ra, cam sành Hàm Yên còn có các chất.
Axit hữu cơ, trong đó có nhiều loại axit có hoạt tính sinh học cao, cùng các chất khoáng và dầu thơm.
Điều đó đã giúp cam sành ở vùng đất này đủ sức vươn lên để cạnh tranh với các sản phẩm.
Của các loại cây ăn quả khác trong cả nước.
Tôi chứng kiến được một cái vùng cam của Hàm Yên rất là tuyệt vời và tôi rất là an tâm về điều này. Và.
Bản thân công ty của chúng tôi là một công ty mà chuyên môn làm mứt và tôi sẽ lấy hàng ở đây.
Mất vỏ cam. Chúng tôi đi trong vườn cam thấy vui. Cam rất ngọt, đẹp và sai quả. Thu nhập của người dân.
Cũng ổn định. Đó là việc trồng cam của người dân ở đây rất thành công. Có lẽ khí hậu, điều kiện thổ.
Nhưỡng ở đây rất hợp cho cây cam. Cam ở đây có hương vị riêng, khác với nhiều nơi mà chúng tôi đã đến.
Thực hiện một trong ba khâu đột phá của nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh Tuyên Quang lần thứ 16.
Nhiệm kỳ 2015-2020 về phát triển nông lâm nghiệp hàng hóa hiệu quả bền vững.
Tập trung một số sản phẩm chủ lực và một trong hai lĩnh vực đột phá của Đại hội Đảng bộ huyện Hàm Yên lần.
Thứ 20, nhiệm kỳ 2015-2020 về phát triển sản xuất hàng hóa, một số sản phẩm nông lâm nghiệp có lợi thế.
Theo hướng nâng cao chất lượng, giá trị sản phẩm. Huyện Hàm Yên tập trung lãnh đạo, chỉ đạo chính quyền.
Các cấp, các ngành, đoàn thể thực hiện tốt đề án phát triển vùng sản xuất cam sành trên địa bàn.
Chính sách phát triển cam sành, nghiên cứu đưa các tiến bộ kỹ thuật mới về giống để bảo tồn nguồn gen.
Nâng cao chất lượng quả, thực hiện sản xuất theo nông nghiệp hữu cơ trên toàn bộ diện tích nhằm đảm bảo.
Tuyệt đối về vệ sinh an toàn thực phẩm, tăng khả năng cạnh tranh, đáp ứng tốt hơn nhu cầu của thị trường.
Đẩy mạnh xúc tiến thương mại, tổ chức khảo sát thị trường, giới thiệu sản phẩm, kết nối mời gọi các.
Doanh nghiệp, tổ chức cá nhân tham gia đầu tư sản xuất.
Chế biến, bảo quản và tiêu thụ sản phẩm cam sành.
Lẫn trong sương nắng dịu nhẹ cuối đông, những vườn cam sành như tô đậm thêm thành quả ngọt ngào.
Một nắng hai sương của bao nhà vườn nơi đây. Thêm một niên vụ mới, người trồng cam thêm niềm hân.
Hoan về mùa vụ bội thu. Thành quả này tiếp tục là minh chứng cho sự chung sức, đồng lòng.
Phát triển bền vững cây cam sành của cấp ủy chính quyền địa phương và của người trồng cam trên địa.
Bàn huyện Hàm Yên. Sự kết tinh từ tinh túy đất trời và tấm lòng người trồng cam đã góp phần nâng cao.
Giá trị thương hiệu cam sành Hàm Yên, giúp nhiều hộ gia đình vươn lên làm giàu từ loại cây ăn quả đặc.
Sản này và sẽ tiếp tục tạo nên những bước tiến dài cho sản phẩm cam sành.
Thị trường trong nước và quốc tế. Phóng sự cam sành Hàm Yên, thương hiệu vàng nông nghiệp Việt Nam do Đài Phát thanh và
Truyền hình tỉnh Tuyên Quang thực hiện đã kết thúc chuyên mục Trang địa phương của truyền hình nhân.
Dân hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn và xin kính chào tạm biệt.